Cùng với sự phát triển kinh tế xã hội, tình hình tội phạm về tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy ngày càng diễn biến phức tạp với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối với loại tội phạm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định.
Truy nã đối với những đối tượng sau.
Đối tượng Đỗ Thị Quỳnh sinh năm 1986, có hộ khẩu thường trú tại phường Tân Long.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đặc điểm nhận dạng riêng của đối tượng là nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Đối tượng Nguyễn Thị Chín sinh năm 1943, trú tại xã Đồng Quang cũ, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đặc điểm nhận dạng là hai nốt ruồi gần nhau 1 cm cách 2 cm trên sau mép phải.
Đối tượng Hoàng Thị Lan sinh năm 1969, trú tại tổ 10, phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên, bị truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng có một nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị hết sức lưu ý.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Trải qua những ngày vừa mưa vừa rét tại các tỉnh thành Bắc Bộ.
Tình trạng rét đậm rét hại và mưa đã gây nên những khó khăn.
Cản trở đối với chăm sóc gia cầm, vật nuôi, sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là bà con vùng núi.
Trong những ngày sắp tới, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi trong ngày 15.
Sau sẽ phổ biến không mưa, gió nhẹ, trời rét, nhiệt độ ngày đêm từ 13 đến 21 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, sang ngày hôm nay, hình thế gây mưa không còn.
Nên thời tiết sẽ dần quay trở lại trạng thái khô ráo hơn.
Nên nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ khoảng từ 1 đến 2 độ so với ngày hôm qua.
Và theo như nhận định, trong những ngày sắp tới, khối không khí lạnh tiếp tục được tăng cường bổ sung.
Nên toàn khu vực vẫn duy trì trời rét, đêm và sáng đôi lúc có mưa nhỏ trong ngày 15.
Sau phổ biến không mưa, nhiệt độ trong ngày giao động từ 13 đến 19 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn. Và thời điểm ban ngày trời sẽ khô ráo.
Do chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới.
Gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình nên tại khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa rải rác chủ yếu ở phía nam khu vực với nhiệt độ dao động trong khoảng từ 17 đến 23 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, khu vực có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Tập trung chính từ ngày hôm nay kéo dài đến sáng ngày 16, sau đó sẽ giảm dần về lượng.
Kèm theo nguy cơ xảy ra tố lốc.
Và gió giật mạnh trong cơn rông, nên bà con nơi đây cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ giao động từ 26 đến 29 độ trong ngày 15.
Sau đó sẽ tăng nhẹ từ ngày 16.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Sang ngày 16 và ngày 17, trời chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng với mức nhiệt độ cao nhất.
giao động từ 26 đến 28 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời, mua sắm vật dụng chuẩn bị cho những ngày Tết Nguyên đán.
Khu vực Nam Bộ cũng được dự báo sẽ tăng cường mưa rông hơn trong ngày hôm nay và ngày mai.
Do ảnh hưởng của vùng nhiễu động từ biển.
Tại đây trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và rông rải rác, nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Sau đó từ ngày 16, mưa có xu hướng giảm nhanh dần, ban ngày trời có nắng, thời tiết tốt dần lên.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.